các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Vừa qua, tại Bảo tàng Mỹ thuật Việt Nam đã diễn ra triển lãm mang tên Cuộc đời.
Với những biến thiên qua dấu vân tay trên các chất liệu khác nhau.
Họa sĩ đem đến cách nhìn mới mẻ về cuộc đời, cuộc sống từ khi khởi đầu cho đến lúc kết thúc.
Triển lãm cuộc đời của họa sĩ Vũ Bạch Liên thể hiện bằng những ngôn ngữ chất liệu và hình thức khác nhau.
Từ tranh in độc bản, in lithograph trên đá, kẽm, photolitho, khắc gỗ và nghệ thuật sắp đặt.
Thông qua triển lãm, tác giả muốn đem đến thông điệp về.
Cuộc đời, về dòng chảy cuộc sống con người xoay quanh những dấu vân tay.
Mỗi tác phẩm lớn nhỏ đều toát lên một triết lý nào đó về cuộc sống, sự tồn tại và tàn lụi của vật chất.
Như thuyết âm dương, như vòng tuần hoàn của cuộc đời.
Điểm nhấn và cũng là món quà của tác giả muốn gửi tới những người yêu nghệ thuật.
Đó chính là tác phẩm nghệ thuật sắp đặt do chính họa sĩ làm chủ thể.
Chung quanh là những dấu vân tay khác nhau, tạo nên những biến động của cuộc đời khác nhau của con người.
Ngày 11 tháng 3 năm 1948, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã có 6 điều dạy Công an Nhân dân.
Với nội dung ngắn gọn, xúc tích nhưng ân cần của người dành cho lực lượng công an nhân dân.
Nhân dịp này, Bộ Công an đã phát động cuộc thi tìm hiểu tư tưởng Hồ Chí Minh về Công an Nhân dân.
Sinh thời, Chủ tịch Hồ Chí Minh rất ham đọc sách và coi trọng sách báo, người đã căn dặn chúng ta.
Bất luận làm công việc gì cũng cần phải đọc sách, người làm công an cần đọc để nắm.
Tình hình, những người làm công việc chuyên môn cần đọc để nâng cao trình độ.
Cũng trong dịp này, Bộ Công an tổ chức triển lãm sách với chủ đề 70 năm Công an Nhân dân học tập, thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy.
Nội dung trưng bày của triển lãm với các xuất bản phẩm về Bác Hồ với Công an Nhân dân.
Lịch sử Công an Nhân dân Việt Nam trong công tác Đảng, các đề tài, công trình nghiên cứu khoa học về lĩnh vực bảo vệ an ninh quốc gia.
Đồng thời giới thiệu cuốn sách Công an Nhân dân Việt Nam với tác phẩm Tư cách người công an cách mệnh của Chủ tịch Hồ Chí Minh của tác giả, giáo sư, tiến sĩ, Thượng tướng Tô Lâm.
Vừa qua tại khu di tích Văn Miếu Quốc Tử Giám, Cục Văn thư và Lưu trữ Nhà nước đã tổ chức khai mạc triển lãm Khoa cử Việt Nam xưa trong di sản tư liệu thế giới.
Triển lãm được chắt lọc từ ba di sản tư liệu thế giới của Việt Nam.
Để từ đó cung cấp nguồn tài liệu sinh động nhằm phát huy truyền thống khoa bảng của dân tộc, hun đúc tinh thần hiếu học cho thế hệ trẻ hôm nay.
Việc trưng bày hơn 50 tài liệu tại triển lãm lần này không chỉ mở ra một hướng mới trong việc bảo tồn và phát huy các giá trị di sản tư liệu thế giới.
Mà còn là dịp để nâng cao nhận thức cộng đồng trong việc bảo vệ và phát huy giá trị của di sản văn hóa dân tộc nói chung và bồi đắp tinh thần hiếu học nói riêng cho thế hệ trẻ hôm nay.
Triển lãm diễn ra từ nay đến ngày 5 tháng 4 năm 2018 tại sân Đại Bái, khu di tích Văn Miếu Quốc Tử Giám, Hà Nội.
Hứa hẹn sẽ là nguồn tài liệu đầy sinh động cho các thế hệ học trò, từ đó hun đúc truyền thống hiếu học của dân tộc Việt Nam.
Thưa quý vị và các bạn, nhằm hưởng ứng Ngày sách Việt Nam 21 tháng 4, Ngày sách và Bản quyền Thế giới 23 tháng 4, góp phần nâng cao văn hóa đọc cho giới trẻ.
Vừa qua, tại phố sách Hà Nội đã diễn ra Ngày hội sách năm 2018 với chủ đề Xứ Đoài đón xuân.
Ngày hội sách xứ Đoài đón xuân là một chuỗi các hoạt động xuyên suốt mang tới cho các bạn trẻ thủ đô.
Những người yêu sách trải nghiệm không gian Tết Xuân với các gian hàng, các trò chơi dân gian truyền thống trong những ngày đầu xuân năm mới.
Trong cái hoạt động 3 ngày liền, chúng tôi sẽ tổ chức các cái buổi tọa đàm giữa các vị khách mời đặc biệt như.
Giáo sư Lê Văn Lan, nhà sử học Dương Trung Quốc và các nghệ sĩ để cùng đến chia sẻ với các bạn về những cái giá trị văn hóa lịch sử của cha ông ta xưa và nay.
Thông qua đó thì các bạn sẽ thêm hiểu về lịch sử đất nước mình, về con người Việt Nam và thông qua những cuốn sách mà các tác giả giới thiệu thì các bạn sẽ đến với sách nhiều hơn.
Và đấy là mục đích của chúng tôi, nâng cao văn hóa đọc cho các bạn thanh thiếu nhi.
Ngày hội sách đưa độc giả xích lại gần nhau hơn trong niềm đam mê với sách, cùng nhau hoài niệm về một vùng quê xứ Đoài với non nước hữu tình, tình quê chân chất.
Cùng một tình yêu quê hương đất nước giạt rào của người dân thôn quê được phản ánh trong tiểu thuyết Xứ Đoài Mây Trắng của tác giả Nguyễn Sơn Đỗng.
Mặc dù đã mất nhưng các thế hệ con cháu của tác giả Nguyễn Sơn Đỗng đã giúp ông hoàn thành tâm nguyện để đưa cuốn tiểu thuyết này đến với độc giả.
Ông mình là ngày xưa đã là văn thơ là từ hồi trẻ, từ hồi tầm tuổi của mình rồi.
Nhưng mà mãi đến bây giờ, tự nhiên đến năm ngoái lại đưa mình và mẹ mình đọc bản thảo.
Thế là mình thấy hay quá thì mình lại đưa cho các bác đọc.
Mình có đưa cho bác Dương Trung Quốc, nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu nữa.
Có giáo sư Bae Yang Soo của bên Hàn Quốc cũng đã đọc và nhận xét.
Thì mọi người đều cho cảm nghĩ là rất tích cực về quyển sách này.
Nên là chúng tôi là sau.
Sau cái.
Lời nhận xét của các bác là chúng tôi là đã thống nhất là lập ra công ty cổ phần đầu tư xứ Đoài Mây Trắng.
Và đã giúp đỡ ông là xuất bản quyển sách này.
Thôi thúc đối với ông là trả nghĩa với cái mảnh đất đã sinh ra ông.
Với những con người đã từng đồng hành với ông trong cuộc sống đầy thử thách.
Mà cái thời kỳ lịch sử ông nêu lên ở trong cái cuốn sách là đúng là một cái thử thách rất lớn của dân tộc chúng ta.
Trong đó có xứ Đoài của ông, đất Tràng Sơn của ông.
Đó là những cái năm tháng đêm hôm trước của Cách mạng Tháng Tám.
Năm 45, một sự thay đổi không những cả đất nước và cuộc đời của mọi con người.
Sự thay đổi theo nhiều chiều cực khác nhau.
Trong khuôn khổ chương trình đã diễn ra buổi tọa đàm chủ đề Tuổi trẻ xưa và nay.
Với sự tham gia của các diễn giả, nhà sử học Lê Văn Lan và người đẹp truyền thông Phùng Bảo Ngọc Vân.
Ngày hội sách xứ Đoài đón xuân là hoạt động ý nghĩa, thiết thực, góp phần cùng với cộng đồng xã hội.
Chung tay xây dựng nét đẹp, thói quen đọc sách, hình thành văn hóa đọc cho giới trẻ.
Thưa quý vị và các bạn, với chủ đề Nhà văn Việt Nam đồng hành cùng đất nước.
Ngày thơ Việt Nam lần thứ 16 năm 2018 đã diễn ra với nhiều hoạt động phong phú hấp dẫn.
Không chỉ là nơi gặp gỡ của giới văn chương cả nước với bạn đọc yêu thơ.
Ngày thơ còn là dịp để mỗi nhà văn, nhà thơ, nhà lý luận phê bình và công chúng.
Cùng nhìn nhận và bàn thảo về những vấn đề thời sự thiết yếu của thơ văn đương đại.
Ngày thơ Việt Nam năm nay được tổ chức trên cả nước.
Đúng dịp kỷ niệm 70 năm bài thơ Nguyên Tiêu bất hủ của Chủ tịch Hồ Chí Minh ra đời.
Với chủ đề Nhà văn Việt Nam đồng hành cùng đất nước.
Ngày thơ Việt Nam lần thứ 16 hướng tới việc đồng hành với những vấn đề sống còn của dân tộc.
Của nhân dân với người lao động sáng tạo trên tất cả các lĩnh vực của đời sống.
Nhất là những con người đang đứng ở đầu sóng ngọn gió bảo vệ toàn vẹn Tổ quốc.
Đó cũng chính là những nhân vật trung tâm của văn học thời kỳ đổi mới.
Là cảm hứng không bao giờ vơi cạn của nhà thơ cũng như người lao động văn học trên cả nước.
Biểu tượng chính của Ngày thơ Việt Nam lần thứ 16 được ban tổ chức chọn là cánh buồm thơ.
Năm 2018 cũng là năm đầu tiên Hội Nhà văn Hà Nội và Hội Nhà văn Việt Nam phối hợp tổ chức Khai Xuân Thơ.
Sân thơ truyền thống và sân thơ trẻ.

Chỉ là chuyện thường ngày ở biển.
Năm nay cái việc mà Hội Nhà văn Hà Nội phối hợp với Ban Nhà văn trẻ cũng có nghĩa là Hội Nhà văn Việt Nam để tổ chức cái sân thơ trẻ.
Thì theo tôi là một cái nét rất mới, mang đến một cái kỳ vọng cho bạn đọc.
Thứ hai nữa là cái chủ đề của năm thơ, cái sân thơ trẻ năm nay ấy, mang tên là Cánh buồm thơ.
Nó cho chúng ta một cái hình dung rất là khái quát về một cái gì rất đẹp.
Về một cái khát vọng của tuổi trẻ, về cái sự sẵn sàng đón những làn gió mới.
Về một cái cuộc ra khơi, một cái cuộc lên đường của những người trẻ.
So với 15 lần tổ chức trước đây, Ngày thơ Việt Nam năm hai nghìn.
Lần đầu tiên có sự xuất hiện của hai hội thảo với chủ đề Thơ và những vấn đề của thơ đương đại.
Và đổi mới tư duy tiểu thuyết.
Các hoạt động này chính là sự cụ thể hóa cho chủ trương cân bằng giữa tính lễ hội và tính học thuật của ngày thơ.
Do Hội Nhà văn Việt Nam tổ chức.
Đây cũng là bước chuẩn bị quan trọng để tiến tới việc đưa Ngày thơ Việt Nam dần trở thành Ngày văn học Việt Nam.
Góp phần tôn vinh thơ, văn xuôi, lý luận phê bình và sự tiếp cận của công chúng với văn chương.
3 ngày qua cho phép chúng ta suy nghĩ là chúng ta hoàn toàn có thể tổ chức một ngày văn học Việt Nam.
Với tất cả các thể loại của văn học.
Bởi vì mỗi một thể loại có đặc điểm riêng, có sức mạnh riêng, có lợi thế riêng, có bạn đọc riêng.
Có công chúng riêng, nó có vị trí riêng.
Và từ một ngày thơ phải đẩy tới ngày văn học thì chúng ta mới đẩy toàn bộ đời sống văn học.
Đáp ứng yêu cầu của bạn đọc trong tình hình mới.
Đó là ý tưởng của chúng tôi.
Và tôi nghĩ rằng chúng ta hoàn toàn có khả năng, hoàn toàn có khả năng để tổ chức một ngày văn học.
Với hàng chục tham luận, hội thảo thơ và những vấn đề của thơ đương đại.
Tập trung vào nhận diện và lý giải ba vấn đề cốt lõi của thơ Việt Nam đương đại.
Trong cái hội thảo này thì tôi thấy là có ba cái vấn đề cần chú ý.
Tức là những người tổ chức muốn định vị là thơ đương đại hiện nay nó đang ở đâu.
Thứ hai là cái công tác.
Phê bình thơ ấy, nó đang diễn ra như thế nào.
Và thứ ba nữa là công chúng thưởng thức thơ hiện nay họ đang có cái nhu cầu gì.
Bởi vì nếu quan sát kỹ thì chúng ta sẽ thấy một nghịch lý này này.
Tức là thơ Việt Nam hiện nay ấy, in ấn số lượng rất là nhiều.
Người mà yêu thơ đến với những cái sự kiện có thơ cũng rất là nhiều.
Nhưng sách thơ thì lại không bán được.
Cùng với hội thảo thơ là hội thảo đổi mới tư duy tiểu thuyết.
Đây không chỉ là hoạt động mang tính học.
Thuật của Ngày thơ Việt Nam năm nay mà còn nhằm hưởng ứng cuộc thi tiểu thuyết 2017-2020 của Hội Nhà văn Việt Nam.
Với 20 tham luận, các nhà văn, nhà nghiên cứu tập trung vào các vấn đề trọng tâm có ý nghĩa thời sự và quan thiết đối với sự phát triển của thể loại tiểu thuyết.
Vấn đề kế tục thế hệ, quan niệm về tiểu thuyết, đổi mới tư duy tiểu thuyết bắt đầu từ đâu, những nguyên tắc sáng tạo tiểu thuyết lịch sử, vị thế của tiểu thuyết tư liệu trong văn học đương đại.
Có hay không chủ nghĩa hậu hiện đại trong sáng tác?
Tiểu thuyết đương đại Việt Nam, xu hướng đối thoại chính trị trong tiểu thuyết đương đại, kỹ thuật tiểu thuyết.
Qua các ý kiến tham luận, có thể nhận thấy tiểu thuyết là thể loại nhận được sự quan tâm rất lớn, không chỉ của giới văn chương mà còn của toàn xã hội.
Tuy nhiên, trước sự cạnh tranh của các loại hình văn hóa giải trí khác, các nhà văn phải không ngừng nỗ lực để nâng cao chất lượng tiểu thuyết, đáp ứng kỳ vọng của bạn đọc.
Nét đặc trưng của Ngày thơ Việt Nam được duy trì qua mỗi lần tổ chức, đó là sự xuất hiện.
Các kiosk thơ của các câu lạc bộ thơ đến từ mọi miền Tổ quốc.
Ngày thơ Việt Nam năm nay có sự tham dự của 60 câu lạc bộ thơ với các hoạt động trình diễn, giới thiệu thơ, trưng bày gian thơ tại khuôn viên Hồ Văn.
Ngày thơ Việt Nam là nơi gặp gỡ, giao lưu của những người yêu thơ thuộc nhiều thế hệ trên khắp cả nước.
Mình đã cũng tham gia với một câu lạc bộ thơ, đấy là Thi ca Việt Nam.
Và mình cảm thấy là mình rất yêu thơ.
Mình cảm thấy là khi mà mình tiếp xúc với thơ ấy thì mình cảm thấy là con người của mình ấy nó trẻ hơn.
Và cảm thấy là thơ của mình thì rất hay và các thế hệ trước thì sáng tác rất phong phú.
Và mình cảm thấy là nên phát huy cái thơ này vào những cái dịp khác nữa để cho các thế hệ, ví dụ như là thế hệ trẻ hơn mình, có thể là các cháu ấy học hỏi được nhiều điều hơn.
Ngày thơ Việt Nam là hoạt động hấp dẫn.
Nhân dịp đầu xuân năm mới và đã trở thành một nét đẹp trong đời sống văn hóa của người Việt.
Chương trình Đời sống văn nghệ tuần này của chúng tôi đến đây là kết thúc.
mọi ý kiến đóng góp xây dựng chương trình quý vị và các bạn có thể gửi về hồng thư vongvănhóa org vn hoặc qua số điện thoại hai nghìn bốn trăm ba mươi hai sáu trăm sáu mươi chín năm trăm linh tám
Org vn hoặc qua số điện thoại 02432 669 508. Xin kính chào.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình lần sau.